Tỉnh đoàn Quảng Bình phối hợp với Hội sinh viên thành phố Hà Nội, Hội sinh viên thành phố Đà Nẵng vừa tổ chức khởi công xây dựng nhà nhân ái dành cho gia đình cựu thanh niên xung phong từng hoạt động trên tuyến đường Trường Sơn có hoàn cảnh khó khăn tại xã Hải Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Ngôi nhà mới được khởi công xây dựng là của vợ chồng ông Hồ Minh, cựu thanh niên xung phong từng hoạt động trên tuyến đường Trường Sơn huyền thoại trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Vợ ông đã mất cách đây 3 năm, ông có ba người con trai, trong đó hai người mắc bệnh hiểm nghèo.
Ngôi nhà của gia đình ông Minh được làm từ năm 1976, hiện đã xuống cấp nghiêm trọng, không an toàn mỗi khi mưa bão.
Tỉnh đoàn Quảng Bình đã kêu gọi kết nối với Hội sinh viên thành phố Hà Nội, Hội sinh viên thành phố Đà Nẵng để giúp ông Minh xây dựng lại ngôi nhà với số tiền 60 triệu đồng và dự kiến hoàn thành trong vòng 2 tháng.
Cũng trong dịp này, Tỉnh đoàn Quảng Bình đã phối hợp với Hội sinh viên thành phố Hải Phòng trao 10 triệu đồng tiền mặt và các vật phẩm có giá trị 15 triệu đồng cho Trung tâm nuôi dạy trẻ khuyết tật huyện Quảng Trạch.